Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tiếp tục xử lý dứt điểm các vi phạm.
Đây là dự án điểm du lịch được xây dựng kinh doanh không phép trên đất rừng phòng hộ trên địa bàn phường 10.
Thành phố Đà Lạt mà báo chí đã phản ánh.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tăng cường hơn nữa công tác quản lý nhà nước.
Về đất đai xây dựng, đầu tư dự án và chịu trách nhiệm về các vi phạm không tái diễn, rừng phòng hộ và quy hoạch đất rừng phòng hộ không bị vi phạm.